Dư luận tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tỏ ra bất bình trước việc công ty cổ phần du lịch cáp treo Vũng Tàu tập kết nhiều máy móc cơ giới, đổ đất đá san lấp hàng chục nghìn mét vuông bờ biển tại khu vực bãi trước thành phố Vũng Tàu.
Trước phản ứng gay gắt của người dân, Ủy ban nhân dân tỉnh đã ra quyết định tạm đình chỉ dự án để rà soát lại.
Theo đó, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trước mắt yêu cầu chủ đầu tư tạm ngưng thi công ở phía biển, dừng ngay hạng mục đê kè chắn sóng và san lấp mặt bằng cho đến khi có ý kiến khác của tỉnh.
Tỉnh cũng yêu cầu Sở Xây dựng chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan rà soát lại toàn bộ hồ sơ dự án tác động đến các khu vực xung quanh, đặc biệt là môi trường du lịch.
Được biết, dự án cụm dịch vụ ga cáp treo và thủy cung Hòn Ngưu, thành phố Vũng Tàu nằm trong tổng thể dự án khu du lịch núi lớn núi nhỏ, được Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phê duyệt quy hoạch từ năm 1998.
Chủ đầu tư là công ty cổ phần du lịch cáp treo Vũng Tàu. Dự án có thể được xem là treo từ rất nhiều năm nay.
Tuy nhiên, đến tháng 6 năm 2018, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lại có quyết định phê duyệt điều chỉnh quy hoạch chi tiết tỷ lệ 1 trên 500, thay thế quyết định từ năm 1998.
Tháng 1 năm 2019, Ủy ban Nhân dân tỉnh có quyết định phê duyệt báo cáo đánh giá tác động môi trường và tháng 8 năm 2019, Sở Xây dựng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cấp giấy phép xây dựng.